Lễ hội Nghinh Ông Cần Giờ năm 2019 vừa diễn ra tại thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh với nhiều hoạt động đầy sôi nổi, thu hút hơn 70.000 lượt khách tham gia.
Lễ hội diễn ra tại nhiều địa điểm như di tích kiến trúc nghệ thuật cấp thành phố Lăng Ông Thủy Tướng.
Công viên văn hóa di tích lịch sử quốc gia căn cứ Rừng Sác, Đình Cần Thạnh.
Năm nay, cùng với phần lễ trang nghiêm theo đúng phong tục của địa phương là phần hội sôi động.
Đặc trưng miền biển như thả chài, bắt vịt trên biển, trói cua, đá bóng cà kheo.
Đặc biệt, ban tổ chức còn vận động người dân không xả rác ra đường và kênh rạch, tuyên truyền về biển đảo quê hương.